các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trắng được tác giả nhắc tới trong văn bản là gì? Anh chị có đồng tình với tác giả không? Vì sao?
Bài thơ được dẫn trong đề thi có nội dung như sau.
Ba muốn kể cho con nghe chuyện về những thiên thần áo trắng.
Đang xông pha nơi tuyến đầu chống dịch, bảo vệ bệnh nhân khỏi lưỡi hái tử thần.
Chắc con nghĩ rằng họ mặc áo blue, vai đeo ống nghe, mắt sáng nụ cười.
Không phải đâu con nhé, áo phi công xịn sò.
Như phi hành gia bay vào vũ trụ.
Chữa bệnh cứu người trong ánh sao đêm.
Họ không uống, không ăn, đôi khi còn thở khẽ.
Nhưng tay vẫn ấm nồng suốt ca trực con ơi.
Chắc con nghĩ rằng họ chỉ ở viện thôi.
Không phải đâu, họ vẫn có gia đình con nhé.
Vẫn có ông bà, con cái, giống như ba.
Vẫn bôn ba kiếm sống từng ngày.
Gánh nặng lo.
Chấp nhận lao vào tìm kiếm bình an.
Để cho con sẽ được tới trường.
Gặp thầy cô, vui cùng các bạn.
Con nhớ nhé.
Những thiên thần áo trắng.
Họ là người mang đến bình an.
Thạc sĩ Đặng Thị Huy Lam.
Tổ trưởng tổ ngữ văn.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Huân bộc bạch.
Văn học là cuộc sống.
Do đó, nhóm giáo viên văn lớp 12.
Trường Nguyễn Hữu Huân.
Đã quyết định chọn bài thơ nhắn gửi con.
Để đưa vào đề thi.

Học sinh đang học về thơ hiện đại.
Việc đưa một bài thơ hiện đại vào đề thi.
Cũng là hợp lý.
Ngoài ra, chúng tôi cũng mong muốn.
Các em học sinh sẽ hiểu hơn.
Về giai đoạn khó khăn do dịch bệnh vừa qua.
Sự hy sinh của những bác sĩ.
Tham gia tuyến đầu chống dịch.
Từ đó các em sẽ có ý thức tốt hơn.
Với cuộc sống bình thường mới.
Nói về bài thơ được đưa vào đề thi.
Bác sĩ Ngô Thành Ý.
Hiện đang công tác tại khoa.
Chấn thương chỉnh hình, y học thể thao.
Bệnh viện Nhân dân 115.
Anh cảm thấy rất vui và hạnh phúc.
Vì bài thơ anh viết gửi con mình.
Nay lại được đưa vào đề thi.
Để cho các bạn học sinh cùng đọc và suy ngẫm.
Tôi tham gia công tác chống dịch.
Từ tháng 6 đến tháng 9.
Và bài thơ trên đã ra đời.
Trong một đêm trực đầy cảm xúc.
Lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Không chỉ có bác sĩ.
Mà còn có quân đội, công an.
Tất cả đều phải xa gia đình con cái.
Để lao vào cuộc chiến chống covid.
cảm ơn các em
chín.
Chúng tôi ở nhiều vùng miền khác nhau.
Thói quen, sở thích, tiếng nói, trình độ cũng khác nhau.
Nhưng khi vào việc thì hợp tác rất ăn ý và hiệu quả.
Tôi rất xúc động khi đọc đề thi.
Có bài thơ của mình.
Vì như vậy, tức là các em học sinh.
Đã biết đến một giai đoạn khó khăn.
Gian khổ, mất mát, đau thương.
Của thành phố mà mình đang sống.
Biết để hiểu được giá trị.
Của sự bình yên hôm nay.
Bác sĩ Ngô Thành Ý tâm sự.